Mặc dù tổ chức chương trình lễ hội đếm ngược ở thời khắc chuyển giao năm mới không mời khán giả, đại biểu.
Chỉ truyền hình và truyền thanh trực tiếp trên đài truyền hình Đài Tiếng nói Nhân dân thành phố.
Nhưng trước và trong thời khắc bước sang năm mới 2022, hàng vạn người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đổ ra đường như một thói quen thường niên.
Từ chiều tối ngày 31 tháng 12 năm 2021, các tuyến đường đổ về trung tâm thành phố Hồ Chí Minh nhộn nhịp hẳn.
Nhiều người dân tranh thủ làm xong công việc, ăn mặc tươm tất để đi chơi cùng gia đình bạn bè.
Theo ghi nhận, từ 22 giờ đêm ngày 31 tháng 12, phía trước nhà thờ Đức Bà và Bưu điện thành phố.
Hàng ngàn người dân đã tụ tập ngồi chờ tới thời khắc giao thừa.
Hầu hết mọi người đều tuân thủ việc đeo khẩu trang nơi công cộng.
Với nhiều người, sau một năm đầy biến động và ảnh hưởng của đại dịch Covid-19.
Thời khắc bước sang năm mới vẫn dâng tràn cảm xúc.
Cũng khá buồn do.
Năm nay không có được bắn pháo bông như mấy năm trước do diễn biến dịch phức tạp.
Kỳ vọng của tụi em là được mong đỡ dịch để được tới trường để học offline.
Chứ tụi em đang vẫn đang học online, không có được gặp bạn bè và thầy cô.
Năm 2021 thì mình đón đại dịch Covid rất là nặng.
Và quận 8 em cũng là một trong những quận nguy cơ cao.
Xuyên suốt 4 tháng trời em phải ở nhà.
Đó là làm việc và học tập ở nhà, nói chung là khá là stress.
Mọi người vẫn ôm bên nhau.
Thì em vẫn hy vọng là năm sau.
Để mà cuộc sống mình trở lại bình thường.
Công việc của mọi người cũng bình thường.
Và cái chế độ.
Khi kim đồng hồ điểm 0 giờ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Trước sân khấu Countdown.
Vẫn rất đông người đến vui chơi, nghe ca nhạc.
Và cùng nhau đón chào năm mới.
Tạm quên đi những nỗi lo về dịch bệnh.
Người dân đều ước nguyện một năm mới bình an và tươi vui hơn.